Để bảo đảm cho người dân có một kỳ nghỉ lễ an toàn, đi lại thuận tiện, nhất là tại các khu du lịch.
Các địa phương trên cả nước đã tăng cường triển khai các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Công an huyện Sapa đã có kế hoạch chi tiết tăng cường quân số, phương tiện, trang thiết bị.
Bố trí các tổ chốt chặn tại các điểm nóng về trật tự an toàn giao thông để phân luồng, phân tuyến, điều tiết giao thông.
Tổ chức tuần tra lưu động trong và ngoài thị trấn, kịp thời giải tỏa những ùn tắc cục bộ, bố trí các điểm đậu đỗ các loại phương tiện.
Tất cả các tổ tuần tra kiểm soát thì anh em đã triển khai rào chắn, bố trí con người cụ thể.
Phân luồng xe đối với xe trên 16 chỗ và xe tải thì anh em đã phân luồng cho vào sân vận động, đỗ xe đúng nơi quy định.
Để giảm thiểu tối đa tình trạng ùn tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 4D đoạn Lào Cai Sapa.
Ban An toàn giao thông tỉnh Lào Cai cũng đã chủ động phối hợp với Ban An toàn giao thông tỉnh Lai Châu.
Cấm các loại xe tải từ ba mươi trở lên, xe có tổng tải trọng 16 tấn trở lên, bố trí lực lượng trực tuần tra phân luồng.
Đối với các vị trí trọng điểm toàn tuyến quốc lộ 4D đoạn từ thành phố Lào Cai đi Sapa.
Trong dịp lễ nghỉ 4 ngày, lượng phương tiện gia tăng lên điểm du lịch Sapa, do vậy.
Đội đã bố trí các tổ tuần tra kiểm soát trên tuyến, đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Kiểm soát trên tuyến và phân công nhiệm vụ cho anh em cụ thể chi tiết từng ca, phân luồng từ xa.
Để đảm bảo trật tự an toàn trên tuyến, không gây ùn tắc và cục bộ trên tuyến.
Tại nút giao cao tốc, chúng tôi đã tổ chức phân luồng và cho những xe 30, 40 trở lên đỗ tại khu vực quy định.
Và không cho vào khu vực đường quốc lộ 4D để tránh cái việc ùn tắc giao thông trên tuyến.
Huyện Sapa đã cắm biển cấm tạm thời đối với các phương tiện xe ô tô tải từ 5 tấn trở lên.
Các xe máy chuyên dụng đi vào nội thị trấn các ngày nghỉ cuối tuần và các ngày lễ lớn.
Khi có mật độ khách du lịch đông, thời gian thực hiện cấm bắt đầu từ 6 giờ tới 22 giờ.
Đồng thời, bố trí các bãi đậu đỗ xe cho du khách và chuẩn bị các xe công cộng như xe điện, xe buýt, taxi.
để vận chuyển hành khách tới các điểm tham quan.
Tại Hà Giang, để đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông trong những ngày này.
Lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã xây dựng kế hoạch, phương án, bố trí tăng cường lực lượng.
Chủ động nắm chắc tình hình, bảo đảm an toàn tuyệt đối về an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, phục vụ người dân vui chơi đi lại trong dịp nghỉ lễ. Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã tổ chức ra quân triển khai tất cả các chuyên đề về cái đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các cái tuyến địa bàn được phân công phụ trách. Trong kế hoạch mà bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày Quốc tế Lao động 1 tháng 5 ấy, thì chúng tôi huy động 100% quân số trực và làm việc.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền về pháp luật an toàn giao thông.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đồng thời huy động tối đa lực lượng phương tiện, trang thiết bị tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 24.
Tuần tra lưu động việc chấp hành trật tự an toàn giao thông trên tất cả các tuyến đường.
Đặc biệt trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Những tuyến đường dẫn đến các khu du lịch, khu di tích lịch sử văn hóa và các điểm vui chơi giải trí.
Chúng tôi cũng đã chủ động bố trí phân công đảm bảo cái quân số để làm sao mà vừa là xử lý các cái đối tượng vi phạm.
Bên cạnh đó cũng hướng dẫn cho các du khách đến địa bàn thành phố làm sao được tuyệt đối an toàn về cái trật tự an toàn giao thông.
Kiên quyết xử lý những trường hợp vi phạm giao thông là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông.
Như vượt quá nồng độ.
Cồn, chạy quá tốc độ, trở quá số người quy định, quá trọng tải và không đội mũ bảo hiểm.
Sử dụng tối đa các phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, huy động lực lượng cảnh sát khác và công an xã.
Phối hợp với cảnh sát giao thông tăng cường kiểm tra kiểm soát trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ các hoạt động vui chơi giải trí cho nhân dân.
Cũng như khách du lịch trong nước và quốc tế đến với Hà Giang vào dịp này.